Phó Thủ tướng Ukraine thông báo nước này đã mở 7 hành lang nhân đạo trong ngày 10 tháng 3.
Để người dân sơ tán khỏi các thành phố xảy ra chiến sự, trong đó có cảng biển Mariupol ở miền Nam.
Tại vùng đông bắc Ukraine, hàng nghìn người đã rời khỏi thành phố Sumy qua hành lang nhân đạo.
Sau một thỏa thuận ngừng bắn tại địa phương.
Trong khi đó, hơn 10.000 người đã sơ tán khỏi các làng mạc và thành phố quanh thủ đô Kiev trong ngày 9 tháng 3.
Theo thống kê của lực lượng bảo vệ biên giới Ba Lan, 1,43 triệu người từ Ukraine đã vào nước này.
Kể từ khi Nga tiến hành chiến dịch quân sự vào ngày 24 tháng 2.
tính riêng trong ngày chín tháng ba có trên một trăm mười bảy người đã vào ba lan